Công ty cổ phần vận tải đường sắt Sài Gòn cho biết tàu Thống Nhất chạy suốt Bắc Nam điều chỉnh hành trình.
Ga đón trả khách do nhiều tỉnh thành giãn cách xã hội để phòng chống dịch covid mười chín.
Cụ thể, do 19 tỉnh thành phía Nam và Hà Nội tiếp tục thực hiện giãn cách xã hội theo nguyên tắc.
Của chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ, hiện trên tuyến Bắc Nam chỉ chạy hàng ngày duy nhất.
Đôi tàu khách thống nhất se 7, se 8, tàu se 3, se 4 tiếp tục dừng chạy trong tháng 8.
Tàu không đón trả khách tại các ga Sài Gòn, Tp Hcm, Biên Hòa, Long Khánh, Đồng Nai.
Tuy Hòa Phú Yên, Ninh Hòa Khánh Hòa và ga Hà Nội.
Riêng tại ga Dị An Bình Dương không đón khách nhưng vẫn trả khách.
Trên hành trình, tàu vẫn đón và trả khách tại các ga Vinh Nghệ An, Yên Trung, Hương Phố Hà Tĩnh.
Huế, Đà Nẵng, Diêu Trì, Bình Định, Nha Trang, Khánh Hòa.
Hành khách mua vé đi tàu nên tìm hiểu thông tin về các biện pháp phòng dịch của địa phương.
Nơi ga đến để thuận tiện cho việc đi lại.